Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối tượng Vũ Xuân Thụy, 42 tuổi.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Và đây là đối tượng đã dùng dao đâm chém người khác vì ghen tuông.
Theo điều tra ban đầu, Thụy và một người phụ nữ 40 tuổi trú cùng phường đã từng có quan hệ tình cảm.
Vào khoảng 22 h 15 phút ngày 12 tháng 9, sau khi đi nhậu về.
Thụy điều khiển xe máy đến nhà người phụ nữ để nói chuyện nhưng không gặp.
Khoảng 10 phút sau, Thụy thấy người phụ nữ trên được anh Trần Văn Liêm, 37 tuổi.
Điều khiển xe máy trở về đến nhà.
Tại đây thì cả ba người nói chuyện được một lúc thì đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thụy lấy từ cốp xe máy một con dao dài 42 cm đe dọa rồi đâm chém nhiều nhát vào người anh Liêm.
Làm nạn nhân gục ngã xuống đường.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng vết thương quá nặng, anh Liêm đã tử vong.
Gây án xong, Thủy đã đến cơ quan công an đầu thú, giao nộp hung khí và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Kết quả khám nghiệm tử thi ban đầu xác định anh Liêm bị 10 vết thương.
Trong đó có một vết ở vùng bụng trái gây đứt động mạch làm mất máu cấp dẫn đến tử vong.
Tin từ Ủy ban Nhân dân phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Cơ quan công an đang điều tra làm rõ một vụ nổ súng khiến một chiến sĩ công an phường Hải Hòa.
Và hai người dân bị thương.
Theo báo cáo nhanh thì vào khoảng 23 h 55 phút ngày 17 tháng 9.
Tại tổ dân phố Trung Chính, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn.
Đã xảy ra vụ việc cố ý gây thương tích xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Vào thời gian trên, giữa hai nhóm người đã xảy ra cự cãi do có mâu thuẫn từ trước.
Nhận được tin báo, trưởng công an phường Hải Hòa và một cán bộ công an đã đến để ngăn chặn.
Yêu cầu các đối tượng giải tán.
Tuy nhiên bất ngờ có 4 đến 5 tiếng súng nổ làm cán bộ công an và hai người bị thương.
Rất may là những người có mặt đã khống chế đối tượng.
Và lấy được khẩu súng bằng kim loại dạng súng côn màu đen.
Hiện cán bộ công an phường Hải Hòa đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Vụ việc đang được công an thị xã Nghi Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hà Nội vẫn đang điều tra làm rõ vụ cháy trung cư mini số 30.
Ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Làm 56 người tử vong, 37 người bị thương.
Và hiện công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nghiêm Quang Minh, 44 tuổi.
Trú tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội là chủ của trung cư này.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nghiêm Quang Minh cũng là chủ đầu tư của hàng loạt trung cư mini khác khắp Hà Nội.
Cụ thể là ngoài trung cư bị cháy, bị can Nghiêm Quang Minh còn là chủ đầu tư.
Hoặc chung tên cùng với người khác để đầu tư xây dựng hàng loạt trung cư mini.
Trên địa bàn các quận như Thanh Xuân, Đống Đa, Tây Hồ.
Tại quận Thanh Xuân có khoảng 6 công trình nằm trên địa bàn các phường Khương Đình, Nhân Chính, Phương Khương Mai.
Được ubnd quận Thanh Xuân cấp giấy phép xây dựng riêng cho Nghiêm Quang Minh.
Hoặc cấp chung tên ông Minh và người khác.
Tại quận Tây Hồ có một trung cư mini của ông Nghiêm Quang Minh cũng xây vượt tầng so với giấy phép được cấp.
Tại quận Đống Đa vào năm 2017, quận này đã cấp giấy phép xây dựng tại địa chỉ số 58B, 58C.
Ngõ 117 Thái Hà đứng tên ông Nghiêm Quang Minh và một người khác.
Công trình này được cấp giấy phép xây dựng 6 tầng, một tung.
Tỷ lệ xây dựng 70% trên diện tích đất là 210 m hai.
Tuy nhiên, trên thực tế thì tòa nhà này xây dựng trên 100% diện tích đất với 8 tầng nổi.
Chưa bao gồm một tầng hầm, một tầng tum.
Công trình được chia thành gần 50 phòng để bán hoặc cho thuê.
Đặc điểm chung của các trung cư mini của Nghiêm Quang Minh là hầu hết đều vi phạm trật tự xây dựng.
thưa quý vị trong thời gian qua

Tội phạm là đối tượng người nước ngoài vào Việt Nam hoạt động đang có những diễn biến mới.
Nổi lên là các nhóm đối tượng vào Việt Nam với các hoạt động phạm tội như là tổ chức sản xuất.
Mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Và đặc biệt là gần đây là các đường dây tội phạm hoạt động cho vay tín dụng đen đòi nợ thuê.
Các đối tượng người nước ngoài hoạt động cho vay lãi nặng vào Việt Nam.
Thì các đối tượng đã thuê người Việt Nam đứng ra thành lập công ty.
Và núp bóng là các công ty tài chính, văn phòng luật.
Nhiều công ty được tổ chức hoạt động với quy mô lớn, lên đến hàng trăm nhân viên là người Việt Nam.
Thông qua ứng dụng GribVay trên điện thoại di động và nhiều ứng dụng nhỏ hơn như ABC Tiền, GrabGo, Lai Tiền, Vidong và liên kết lưu trữ dữ liệu người vay tại website có địa chỉ đặt tại server của Alibaba, Singapore.
Mức lãi suất mà người vay phải trả cho đường dây tội phạm này lên đến 2.346,4% một năm. Khoảng đầu tháng 1 2023 thì vay nó thì cũng cho vay 2,5 triệu. Thời gian vay là 7 ngày, cũng có giải ngân em 1,2 triệu. Thì.
Sau 7 ngày thì sắp tới cái hạn thì bắt đầu có những số Zalo hoặc số điện thoại lạ.
Điện thoại bàn nó gọi tới để hướng dẫn em qua một cái ốp khác để vay để trả tiền cho cái ốp Grab vay đó. Thì ban đầu thì em vay khoảng 2 triệu thôi, nhưng mà cứ phải vay hết ứng dụng này ứng dụng khác trong cái thời gian đó để theo hướng dẫn của họ thì cuối cùng những số tiền phải trả sau này tới 100 triệu rồi. Trước đó, vào tháng 3 năm 2023, Công an.
Thiết tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Theo đó, vào ngày 9 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít tiếp nhận tin tố giác.
Của bé gái sinh năm 2007, trú ở huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An về việc bị Trần Hoàng Gia Huy.
Thực hiện hành vi xâm hại tình dục tại nhà một người quen ở xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận có quen biết với bé gái thông qua mạng xã hội Facebook.
Và giữa hai người phát sinh tình cảm yêu đương.
Vào ngày 21 tháng 7, Huy điều khiển xe mô tô đến thành phố Hồ Chí Minh để đón bạn gái về nhà người quen.
Ở xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Tại đây, Huy đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu đối với bạn gái mình.
Tính đến thời điểm Huy thực hiện hành vi giao cấu, nạn nhân được 15 tuổi, 11 tháng, 13 ngày.
Vụ việc đang được công an huyện Mang Thít tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
huy điều khiển xe mô tô đến tp hcm để đón bạn gái về nhà người quen